Cục Đào tạo chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng và các học viện, trường Công an Nhân dân nghiêm túc đánh giá, làm rõ nguyên nhân của tồn tại hạn chế và khẩn trương có biện pháp khắc phục trong thời gian tới, đảm bảo đúng quy định của nhà nước và đặc thù của ngành công an. Tuần qua, công an các đơn vị địa phương tiếp tục đồng loạt tổ chức lễ giao nhận quân thực hiện nghĩa vụ Công an Nhân dân năm 2021. Tới dự và phát biểu chỉ đạo tại các buổi lễ giao nhận quân, các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an ghi nhận, biểu dương sự nỗ lực, cố gắng phối hợp chặt chẽ của công an các đơn vị địa phương trong công tác tuyển quân năm 2021. Nhấn mạnh,
Vũ trang nói chung và trong lực lượng công an nhân dân nói riêng, các tân binh sẽ tiếp tục được rèn luyện cả về ý chí, bản lĩnh lẫn tác phong của người lính Cụ Hồ. Các chiến sĩ mới khi vào đơn vị phải chấp hành đầy đủ nội quy quy định của đơn vị, nỗ lực phấn đấu rèn luyện để hoàn thành xuất sắc các nội dung chương trình trong thời gian tham gia tại đơn vị.
Tuần qua, Bộ Công an tổ chức lễ phát động ra quân bảo vệ môi trường, bảo vệ đa dạng sinh học và trồng cây tại Công an tỉnh Sơn La.
Tại lễ ra quân, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã tặng Công an tỉnh Sơn La các thiết bị phục vụ công tác bảo vệ môi trường, công tác phòng cháy chữa cháy, cấp phát thuốc phòng chống dịch bệnh COVID-19, thuốc phục vụ công tác chiến đấu và trồng cây tại trụ sở Công an tỉnh. Kiểm tra.
tại lễ gia quân thượng tướng nguyễn văn sơn đã tạm công an tỉnh sơn la các thiết bị phục vụ công tác bảo vệ môi trường bảo vệ đa dạng sinh học và trồng cây tại trụ sở công an tỉnh
Vụ được giao. Thưa quý vị, từ ngày 25 tháng 2, hệ thống sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân đã chính thức được Bộ Công an đưa vào hoạt động. Với hệ thống này, thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử được sử dụng và tích hợp đầy đủ các thông tin. Và tới đây, người dân khi đi giao dịch và làm các thủ tục sẽ không phải mang theo nhiều loại giấy tờ mà chỉ cần duy nhất thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Vâng, với những tính ưu việt của thẻ căn cước công dân có gắn chip, hiện Bộ Công an đang tập trung mọi nguồn lực, nhân lực bảo đảm mục tiêu cấp khoảng 50 triệu thẻ căn cước công dân có gắn chip trước ngày 1 tháng 7 năm 2021. Và để thực hiện mục tiêu này, các lộ trình đã được Bộ Công an đề ra. Trong đó, lực lượng công an 10 tỉnh thành phố lớn sẽ hoàn thành cấp thẻ căn cước cho một nửa công dân cư trú trước ngày 30 tháng 4.
Thành phố Hà Nội là một trong 10 tỉnh thành phố được Bộ Công an đề ra mục tiêu.
Với mốc thời gian trước ngày 30 tháng 4 năm 2021, một nửa dân số cư trú trên địa bàn này được cấp thẻ căn cước công dân mới.
Theo thống kê, Hà Nội sẽ phải cấp 2,5 triệu thẻ căn cước công dân cho người đủ điều kiện từ 14 tuổi trở lên và khoảng 3 triệu thẻ căn cước công dân cấp lại cho công dân.